Với hành vi đó là dùng dao tự chế chém trọng thương một đồng chí cảnh sát khu vực.
Công an phường Thanh Sơn, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Một nhóm đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận bắt khẩn cấp.
Sự việc xảy ra vào lúc 20 h ngày 12 tháng 12 khi Huỳnh Đủ sinh năm 1995.
Trương Văn Hưởng sinh năm 1992, tên gọi khác là Cato và Phạm Thanh Linh sinh năm 2000 nhận được điện thoại của Ngô Văn Phát là bạn quen biết báo tin đang bị một nhóm đối tượng tấn công.
Thế vậy Đủ đã lấy hai cây đao tự chế rồi cùng với Hưởng và Linh đi tìm nhóm đe dọa Phát để trả thù.
Tại công viên 16 tháng 4, ba đối tượng bị đồng chí Thượng úy Ninh Quang Vũ, cảnh sát khu vực công an phường Thanh Sơn cùng tổ bảo vệ dân phố đi tuần tra kiểm soát đã phát hiện yêu cầu cả nhóm bỏ hung khí.
Không những không chấp hành.
Huỳnh Đủ còn dùng dao tự chế chém nhiều nhát vào đồng chí Vũ, làm đồng chí bị thương nặng ở bàn tay phải rồi tẩu thoát.
Sau khi sự việc xảy ra, công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm đã triển khai lực lượng truy bắt Huỳnh Đủ và 5 đối tượng có liên quan ngay trong đêm để điều tra làm rõ.
Được biết thì đối tượng Huỳnh Đủ từng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trương Văn Hưởng một tiền án về tội cố ý gây thương tích vào năm 2017. Hiện sức khỏe của đồng chí Thượng úy Ninh Quang Vũ đã dần ổn định và vẫn đang được điều trị tại bệnh viện.